Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa phát hành bộ 600 câu hỏi mới dùng cho sát hạch lý thuyết để cấp giấy phép lái xe.
Bộ đề 600 câu hỏi sát hạch giấy phép lái xe này sẽ được áp dụng bắt đầu từ ngày 1 tháng 6 năm 2020.
Bộ câu hỏi mới sẽ có 60 câu hỏi điểm liệt, trước kia bộ câu hỏi này có 450 câu.
Nếu thí sinh trả lời sai một trong số 60 câu hỏi điểm liệt thì sẽ bị tính trượt phần thi lý thuyết.
Đây là các câu hỏi mang tính chất cơ bản, cốt lõi mà người lái xe phải hiểu, nhớ và luôn phải thực hiện đúng trong suốt quá trình hành nghề lái xe để tham gia giao thông an toàn, nên bắt buộc phải trả lời đúng.
Bộ 600 câu hỏi đã loại bỏ một số câu hỏi không liên quan trực tiếp tới người học lái xe, đồng thời bổ sung một số tình huống giao thông tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn giao thông nghiêm trọng và được biên soạn ngắn gọn, dễ hiểu.